Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay ngày 25 tháng 9 sẽ có những nội dung chính sau đây.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc làm việc với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Doanh nghiệp Việt Nam tiếp tục chiếm lĩnh thị trường Nga.
Hà Nội tiếp nhận 18 thiết bị quan trắc chất lượng không khí.
Trong phần tin quốc tế, Liên Hợp Quốc ủng hộ đối thoại Mỹ Triều.
Động đất tại Pakistan khiến hơn 200 người thương vong.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với đoàn Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Về kết quả thực hiện quy chế phối hợp công tác giữa Chính phủ và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam năm 2018.
Trọng tâm phối hợp công tác năm 2019.
Năm 2018 và 8 tháng đầu năm 2019.
Với sự nỗ lực của các cấp, các ngành, sự quyết liệt chỉ đạo điều hành của chính phủ.
Tình hình kinh tế xã hội tiếp tục có chuyển biến tích cực.
Việc làm, thu nhập, đời sống của công nhân, viên chức, người lao động được cải thiện.
Tuy nhiên, một số nội dung công việc được Thủ tướng kết luận, nhưng trong quá trình thực hiện vẫn còn khó khăn vướng mắc.
Để đạt được những nội dung trong thời gian tới, Thủ tướng đề nghị phải thảo luận để có cách làm thiết thực hơn.
Cũng là một cái thời kỳ mà cũng rất nhiều khó khăn bởi chúng ta đang cạnh tranh với các nước rất là lớn.
Nhưng mà cái quyền lợi của người lao động, của tổ chức công đoàn, đặc biệt là đoàn viên công đoàn, đúng mức, phù hợp.
Làm sao luật lao động sắp tới được tổ chức thực hiện tốt nhất.
Vừa tạo điều kiện cho cái việc sắp xếp tổ chức phát triển năng thu nhập của người lao động.
Nhưng mà đồng thời những quyền cơ bản ấy thì được tổ chức thực hiện.
Tôi cũng đề nghị với các đồng chí, các thành viên chính phủ cũng như các đồng chí hôm nay cũng như Tổng Liên đoàn là.
Mình làm sao cho nó thiết thực hiệu quả chứ không phải làm chỉ hình thức phối hợp.
Thủ tướng yêu cầu thảo luận về chăm lo đời sống vật chất, tinh thần của đoàn viên, người lao động.
Về công tác giáo dục chính trị tư tưởng, nâng cao trình độ kỹ năng nghề nghiệp cho công nhân và người lao động.
Để phù hợp với bối cảnh hội nhập hiện nay.
Tiếp tục chương trình công tác tại Italia, ngày 24 tháng 9, đoàn đại biểu Quốc hội Việt Nam.
Do Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển làm trưởng đoàn đã tới thăm và làm việc tại Hạ viện Italia.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển khẳng định, Quốc hội Việt Nam luôn ủng hộ.
Và mong muốn tăng cường hơn nữa mối quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Italia để tương xứng với nội hàm.
Của quan hệ đối tác chiến lược. Phó Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị lãnh đạo Italia ủng hộ việc phê chuẩn.
Hiệp định Thương mại Tự do và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu nhằm đưa.
Kim ngạch hai nước đạt mốc 6 tỷ usd vào năm 2020 và 10 tỷ usd trong các năm tiếp theo.
Hội đàm với Phó Chủ tịch Hạ viện Italia, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đề nghị tiếp tục.
Tăng cường trao đổi đoàn cấp cao của Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội, giao lưu nghị sĩ hữu nghị.
Tăng cường tiếp xúc tham vấn, phối hợp và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn nghị viện đa phương.
Trao đổi về các vấn đề khu vực và thế giới cùng quan tâm. Hai bên cho rằng cần bảo đảm an ninh.
An toàn và tự do hàng hải ở Biển Đông và giải quyết những tranh chấp bằng biện pháp hòa bình, phù hợp.
Với luật pháp quốc tế, tuyên bố ứng xử của các bên ở Biển Đông, hướng tới xây dựng bộ quy tắc ứng xử ở Biển Đông.
Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 73 để triển khai nghị quyết số 60 năm 2018 của Quốc hội về.
Tiếp tục hoàn thiện và đẩy mạnh thực hiện chính sách pháp luật về quản lý sử dụng vốn.
Tài sản nhà nước tại doanh nghiệp và cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Theo đó, các bộ, ngành, địa phương, tập đoàn kinh tế, tổng công ty, doanh nghiệp nhà nước tập.
Trung triển khai ba nhóm giải pháp.
Là hoàn thiện hệ thống cơ chế chính sách, bổ sung các văn bản quy phạm pháp luật có liên quan tới luật đấu thầu.
Luật doanh nghiệp, luật đầu tư, luật quản lý sử dụng vốn nhà nước, đầu tư vào sản xuất kinh doanh tại doanh nghiệp.
Và các văn bản hướng dẫn có liên quan.
Thứ hai, đẩy mạnh việc thực hiện chính sách pháp luật về quản lý, sử dụng vốn tài sản nhà nước tại doanh nghiệp.
Và cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Thứ ba, tăng cường thanh tra kiểm tra và xử lý trách nhiệm theo quy định của pháp luật đối với tập thể cá nhân.
Đặc biệt là người đứng đầu trong việc để xảy ra các vi phạm trong quá trình hoạt động sản xuất kinh doanh.
cơ cấu lại doanh nghiệp, gửi Bộ Nội vụ tổng hợp chung báo cáo Chính phủ.
Từ ngày 24 đến ngày 27 tháng 9, Hội chợ quốc tế thực phẩm và đồ uống World Food Moscow.
Diễn ra tại Trung tâm Triển lãm Liên bang Nga.
Đoàn Việt Nam với 10 doanh nghiệp dưới sự chủ trì của Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp đã tham gia.
Khu gian hàng Việt Nam trưng bày tại hội chợ nhằm quảng bá, giới thiệu các mặt hàng nông thủy sản.
Thực phẩm và đồ uống nhằm đẩy mạnh xuất khẩu sang thị trường Nga một cách bền vững.
Có thể thấy 10 doanh nghiệp Việt Nam tham gia hội chợ năm nay đều là những doanh nghiệp uy tín.
Có năng lực sản xuất, xuất khẩu, xúc tiến thương mại thuộc lĩnh vực nông, thủy sản.
Thực phẩm và đồ uống từ nhiều vùng miền trên cả nước.
Đến với hội chợ, công ty trách nhiệm hữu hạn Tín Thịnh chuyên chế biến và xuất khẩu thủy sản cho rằng.
Sản phẩm của công ty mình rất phù hợp với thị trường Nga và mong muốn tìm kiếm thêm khách hàng tại Nga và các thị trường lân cận.
Thấy hiện nay thì cái thị trường Nga họ mua nhiều sản phẩm của Việt Nam hơn và đa dạng sản phẩm hơn trước đây.
Mình là công ty tại miền Trung, các cái sản phẩm về seafood của mình rất là phù hợp với cái thị trường Nga.
Do đó cái mong muốn lần này đến với cái hội chợ là tìm kiếm thêm.
Ngoài các doanh nghiệp từ trong nước sang tham gia hội chợ còn có các doanh nghiệp Việt Nam đang đầu tư kinh doanh tại Nga.
Sáng giờ khách cũng rất là đông và họ cũng rất thích thú với những sản phẩm nông sản nhiệt đới của Việt Nam.
Như là nước ép trái cây hay là trái cây.
Sẽ dễ. Doanh nghiệp Việt Nam là cũng rất là tích cực trong cái việc chủ động tìm kiếm thị trường.
Tham gia những cái hội chợ triển lãm chuyên ngành, đặc biệt là cái hội chợ triển lãm chuyên ngành về nông sản World Food Moscow.
Trong các năm gần đây, tức là 4 năm liền là các doanh nghiệp Việt Nam đều có tham gia và có cái gian hàng quốc gia của Việt Nam.
Được trưng bày rất là bắt mắt với những sản phẩm hàng hóa đa dạng.
Hàng năm nó đều tăng.
Kể từ khi Việt Nam ký hiệp định thương mại tự do với Liên minh Kinh tế Á Âu.
Các doanh nghiệp tích cực tham gia các hội trợ, triển lãm để quảng bá, giới thiệu sản phẩm và tìm kiếm đối tác.
Tiềm năng thị trường Nga còn rất lớn với nhu cầu nhập khẩu thủy sản 1,5 tỷ usd một năm.
Trong khi Việt Nam mới chỉ dừng lại ở con số 100 triệu đô la Mỹ hàng xuất khẩu.
Hay đối với mặt hàng cà phê, mỗi năm Nga nhập khẩu 600 triệu đô la Mỹ.
Trong khi Việt Nam, mặc dù đứng đầu các nước xuất khẩu cà phê vào Nga.
Song cũng chỉ đạt 190 triệu usd.
Sáng ngày 25 tháng 9, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Trung tâm Trọng tài Quốc tế và Hiệp hội Doanh nghiệp Dịch vụ Logistics Việt Nam.
Tổ chức hội thảo các giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp xuất khẩu sang ASEAN.
Đại diện hơn 30 doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã tham dự hội thảo.
Hội thảo đã cung cấp thông tin về pháp luật, quy định tiêu chuẩn thuận lợi hóa.
Về vận chuyển hàng hóa và thủ tục hải quan trong ASEAN.
Giới thiệu các công cụ trực tuyến.
Tư vấn giải pháp cho doanh nghiệp xuất khẩu và dịch vụ sang thị trường ASEAN.
Hỗ trợ doanh nghiệp tương tác trực tiếp với các cơ quan hữu quan của chính phủ.
Các nước trong ASEAN.
Các đại biểu cũng đã tập trung thảo luận về các khó khăn, thách thức của doanh nghiệp Việt Nam.
Trong trao đổi thương mại nội khối 10 nước trong khu vực.
Hoạt động này nằm trong khuôn khổ đề án 25 về đẩy mạnh hợp tác thương mại đầu tư song phương.
Giữa Việt Nam với các nước đối tác chiến lược quan trọng.
Nhằm hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam trên địa bàn tăng cường xuất khẩu.
Sang các thị trường tiềm năng các nước trong khối ASEAN.
Theo Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam chi nhánh Đà Nẵng cho biết.
Giai đoạn từ năm 2013 đến năm 2018.
Mỗi năm thành phố Đà Nẵng có thêm hơn 115.000 việc làm mới, tăng hơn 23% một năm.
Đà Nẵng là địa phương có số lượng doanh nghiệp lớn nhất khu vực với trên 27 doanh nghiệp.
Và nằm trong top 5 của tỉnh thành trong cả nước có số lượng doanh nghiệp lớn nhất.
Dự báo đến năm 2025, Đà Nẵng cần có thêm hơn 250.000 lao động.
Đến năm 2030 cần thêm 450.000 lao động.
Chủ yếu là các ngành mũi nhọn như dịch vụ, du lịch, công nghệ thông tin.
Cùng với đó, cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 làm thay đổi bản chất nhiều loại hình công việc.
Giảm thiểu không ít công đoạn thông qua tự động hóa, trí tuệ nhân tạo.
Đã và đang đặt ra nhiều thách thức đối với người lao động.
Trong việc phải nâng cao kỹ năng kỹ thuật, kỹ năng xã hội và kỹ năng phát triển bản thân.
Thưa quý vị, trước hiện tượng dù thời tiết chưa vào đông.
Nhưng khu vực miền núi như Sapa, Sinh Hồ, nhiệt độ xuống dưới 15 độ C mà nhiều người cho là bất thường.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện đã vào tiết thu phân.
Nên việc xuất hiện rét ở khu vực miền núi cao cũng là theo quy luật, không có gì bất thường.
Những ngày qua do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Nên nhiệt độ khu vực miền Bắc đã giảm đáng kể.
Nhất là về đêm và sáng sớm, đặc biệt là ở khu vực miền núi.
Tại khu vực Đồng bằng Bắc Bộ như thủ đô Hà Nội.
Nhiệt độ thấp nhất về đêm và sáng xuống mức 20 hai mươi hai độ C, người dân cảm thấy rõ cảm giác se lạnh.
Mùa đông năm nay, nhiệt độ tại khu vực miền Bắc có thể sẽ ấm hơn năm ngoái.
Tuy nhiên, đây chỉ mới là dự báo dài hạn, sai số có xác suất khá cao.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa đồng ý tiếp nhận 18 thiết bị cảm biến quan trắc chất lượng không khí.
Do Cơ quan Hợp tác Phát triển Đức tài trợ Hà Nội.
Hiện các thiết bị này đã được lắp đặt trên địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Kết quả về chất lượng không khí do 18 thiết bị cảm biến đo được sẽ được Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Và các đơn vị liên quan công bố trên trang web moitrườngthudô.vn.
Và các ứng dụng điện thoại thông minh, các bảng thông tin điện tử.
Tại các trụ sở, khu công cộng trên địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Những ngày qua, chất lượng không khí ở Hà Nội đều có những kết quả trong ngưỡng kém và xấu.
Chỉ số chất lượng không khí trung bình mỗi ngày ở Hà Nội luôn ở mức kém.
Chỉ số bụi mịn cao gấp 4 lần quy chuẩn quốc gia và gấp 11 lần trung bình năm của Tổ chức Y tế Thế giới.
Bộ Công an đang đề nghị xây dựng luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Theo đề xuất, Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ sẽ được tách ra từ Luật Giao thông đường bộ năm 2008.
Bộ Công an đang đề nghị xây dựng luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Bộ Công an cho biết, Luật Giao thông Đường bộ năm 2008 được Quốc hội khóa 12, kỳ họp thứ tư thông qua ngày 13 tháng 11 năm 2008.
Có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2009, thay thế luật giao thông đường bộ năm 2001.
Luật giao thông đường bộ năm 2008 quy định về hai lĩnh vực rất khác nhau trong cùng một đạo luật.
Đó là lĩnh vực quản lý, phát triển kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ, vận tải đường bộ, dịch vụ hỗ trợ vận tải đường bộ.
Và lĩnh vực quản lý về bảo đảm an ninh, trật tự, an toàn giao thông đường bộ.
Điều chỉnh rộng và khác xa nhau như vậy đã ảnh hưởng đến hiệu quả của công tác quản lý nhà nước.
Về trật tự an toàn giao thông đường bộ, cần thiết phải được tách riêng thành hai đạo luật độc lập.
Thưa quý vị, sáng nay, một vụ tai nạn nghiêm trọng giữa tàu hỏa và xe tải xảy ra tại địa phận xã Diễn Trường.
huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, khiến cho 4 toa tàu bị lật và tài xế xe tải bị thương nặng.
Hiện ngành đường sắt và lực lượng chức năng đang điều xe cứu hộ giải phóng các toa tàu bị nạn, bảo đảm giao thông thông suốt trở lại.
Trước đó vào khoảng 7 giờ 45 phút ngày 25 tháng 9, một chiếc xe tải loại 1,5 tấn chạy qua đường ngang dân sinh.
Giao cắt với đường sắt Bắc Nam. Đúng lúc này, chiếc tàu hàng chạy hướng Vinh Hà Nội lao đến và đâm ngang hông xe.
Cú va chạm mạnh làm cho 4 toa tàu bị lật, trong đó có một toa lật chắn ngang một phần của quốc lộ 1.
Hai toa tàu lật xuống ruộng, còn một toa nằm bên mép đường ray. Vụ tai nạn khiến cho tài xế xe tải bị thương nặng.
Mắc kẹt trong cabin hiện đã được đưa đi cấp cứu. Ngoài ra, một người đi đường cũng bị thương.
Đặc biệt, vị trí xảy ra vụ tai nạn là đường ngang dân sinh không có rào chắn.
Nhưng đã có các biển cảnh báo nguy hiểm và không bị che khuất tầm nhìn.
Thưa quý vị, cứ đến mùa mưa bão, người dân ở các huyện miền núi của tỉnh Quảng Ngãi lại hết sức lo lắng.
khi hàng ngày phải đi lại trên những đường ngang
Những cây cầu treo tạm bợ. Những chiếc cầu treo ở thôn Trà Na, xã Trà Phong, huyện miền núi Tây Trà.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn và đang đe dọa tính mạng của người dân qua lại.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Cầu treo dài 100 mét, trụ cầu bằng bê tông cốt thép nhưng đang hư hỏng.
Thân cầu được dùng thép phi 6 đan vào nhau và sàn cầu bằng những cây nứa rất tạm bợ.
Nhiều đoạn do cây nứa đã gãy mục tạo thành hố lớn trên mặt cầu.
Người qua lại phải bám chặt vào các dây thép trên thành cầu.
Mỗi khi qua cầu phải từng người một vì cầu rung lắc mạnh, có thể rơi bất cứ lúc nào.
Nên bị đứt, thì xã cũng đã trích nguồn phí để khắc phục, mua tạm dây sắt 6 để làm. Tuy nhiên trong thời gian qua thì cầu xuống cấp rất nặng, người dân rất khó khăn, đặc biệt là nhân dân khu dân cư Nước Ma với Nước Mù đi làm kinh tế bên đó ảnh hưởng đến đời sống của họ. Thì địa phương cũng đã nhiều lần kiến nghị với các cấp để đầu tư sửa chữa mà hiện nay cũng chưa có kinh phí. Cầu treo và khu dân cư Nước Mù được xây dựng và đưa vào sử dụng từ năm 2000.
Qua 12 năm sử dụng, chiếc cầu treo này đã hai lần bị đứt do mưa lũ.
Chính quyền địa phương và người dân nhiều lần khắc phục, gia cố tạm thời.
Nhưng hiện nay cầu đã xuống cấp nghiêm trọng.
Đây là đường duy nhất nối trung tâm xã với khu dân cư nước mù với 66 hộ dân sinh sống.
Qua lại hàng ngày.
Lo ngại lớn nhất là mùa mưa, nguy cơ đứt gãy cầu đe dọa tính mạng người dân và cô lập khi bão lũ.
Khu nước mù nó đã có cầu treo mà qua quá trình sử dụng thì nó đã hư hỏng. Hai nữa, hiện nay chỗ này có một cái dự án thủy điện.
và bảo vệ cầu treo đe dọa tính mạng người dân và cô lập khi bão lũ
Bắt đầu đến mùa mưa bão, vì vậy chính quyền các cấp cần có phương án gia cố.
Sửa chữa cũng như cấm bà con qua lại trong những ngày mưa bão để bảo đảm an toàn.
Tiếp theo chương trình, Lạng Sơn đấu tranh quyết liệt với tội phạm mua bán trẻ em.
Dịch tả lợn châu Phi diễn biến phức tạp tại Lâm Đồng.
Tối ngày 24 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đơn vị này đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Nguyễn Thái Luyện, 34 tuổi.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Alibaba để điều tra hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Kết quả điều tra ban đầu xác định Nguyễn Thái Luyện và Nguyễn Thái Lĩnh, em ruột của Luyện, 30 tuổi.
Tổng giám đốc công ty Alibaba, lập ra công ty Alibaba và các công ty thành viên.
Thực hiện việc thu gom mua số lượng lớn đất nông nghiệp rồi tự ý vẽ ra các dự án phân lô bán nền.
Khi chưa làm thủ tục pháp lý, chưa được cơ quan có thẩm quyền phê duyệt cấp phép cho làm dự án.
Sau đó, công ty này bán cho hàng ngàn người với số tiền thu được lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Những ngày qua, nhiều người dân đã đến các trụ sở của các cơ quan chức năng.
Làm đơn tố cáo hành vi lừa đảo của Luyện và các đồng phạm.
Thưa quý vị và các bạn, là cửa ngõ biên giới với nhiều cửa khẩu và đường mòn lối tắt qua Trung Quốc.
Nhiều năm qua, Lạng Sơn luôn được đánh giá là điểm nóng về tội phạm mua bán người.
Đặc biệt là tình trạng mua bán trẻ em diễn ra ngày càng phức tạp.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của loại tội phạm này, Công an tỉnh Lạng Sơn đã triển khai đồng bộ.
Các biện pháp nghiệp vụ, phát hiện, đấu tranh triệt phá các đường dây, đối tượng phạm tội.
Chủ động mở các đợt cao điểm tấn công ngăn chặn tội phạm mua bán người, đặc biệt là mua bán trẻ em.
nó có chín vụ hai mươi tám đối tượng mua bán trẻ em chiếm ba mươi bảy năm
tiếp nhận xác minh giải cứu thành công tám mươi một trường hợp
Có 9 vụ, 28 đối tượng là mua bán trẻ em, chiếm là 37,5%. Tiếp nhận rồi xác minh rồi giải cứu thành công là 81 trường hợp, góp phần ngăn chặn có cái hiệu quả cái hoạt động mua bán người diễn ra trên địa bàn tỉnh.
Bên cạnh các đối tượng bị lừa bán là các thiếu nữ mới lớn với chiêu bài vờ yêu rồi bán.
Nạn nhân mà chúng hướng tới còn có những trẻ sơ sinh, trẻ em sinh sống trong gia đình.
Có hoàn cảnh kinh tế khó khăn, cha mẹ thường đi làm ăn xa, ít hiểu biết.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thị Bích Liễu về tội mua bán người dưới 16 tuổi. Thì theo sự thỏa thuận ban đầu thì Nhi bảo tôi về Sài Gòn giúp Nhi ôm đứa bé đi sang Phúc Kiến đó, bên Trung Quốc. Thì Nhi bảo là cái tiền mà xe tôi đi về với đi qua là tự tôi bỏ ra, xong thì Nhi sẽ trả cho tôi là 6.000 tiền xe đó với thêm 8.
Tiền công của tôi nữa là tổng cộng 14 ngàn. Bên cạnh đẩy mạnh đấu tranh quyết liệt với các đối tượng có hành vi mua bán người.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nhất là thủ đoạn của các đối tượng để người dân nâng cao cảnh giác với các thủ đoạn hoạt động của tội phạm.
Mỗi người dân cần nâng cao nhận thức, không để phụ nữ và trẻ em.
Hay bất cứ ai trong cộng đồng trở thành nạn nhân của nạn mua bán người.
Tính đến thời điểm này, tại tỉnh Lâm Đồng.
Dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện tại 354 thôn của 77 xã phường thị trấn.
Trước tình hình dịch tả lợn châu Phi có chiều hướng gia tăng.
Tỉnh Lâm Đồng đang tập trung triển khai các giải pháp nhằm ngăn chặn, khống chế dịch.
Theo số liệu thống kê, tính đến ngày 24 tháng 9.
Toàn tỉnh đã có gần 50 con lợn bị chết và tiêu hủy với tổng trọng lượng hơn 3.400 tấn.
Thị trấn Liên Nghĩa và xã Tà Hiên của huyện Đức Trọng là địa phương đầu tiên phát hiện dịch tả lợn châu Phi.
Sau 30 ngày hết dịch.
Thì nay đã phát sinh dịch trở lại.
Nguyên nhân là do người dân thực hiện tái đàn nhưng không bảo đảm công tác phòng chống dịch.
Trước tình hình dịch tả lợn châu Phi có chiều hướng phát sinh trở lại.
Địa phương đang tập trung triển khai các nhóm giải pháp để ngăn chặn.
Khống chế dịch, không để lây lan ra vùng lân cận.
Đồng thời khuyến cáo người dân chỉ nên tăng đàn ở những khu vực bảo đảm chăn nuôi.
An toàn sinh học cũng như phòng chống dịch bệnh tốt.
Với chủ đề.
Ngày thứ ba nhân ái.
Câu lạc bộ Bát Cháo Tình Thương huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Đã tổ chức nấu phát cháo miễn phí cho các bệnh nhân nghèo tại Bệnh viện Đa khoa huyện Hưng Nguyên.
Đây thật sự là một hoạt động có ý nghĩa nhân văn sâu sắc của tuổi trẻ huyện đoàn địa phương trong nhiều năm qua.
Vào sáng thứ ba hàng tuần.
Các tình nguyện viên trong câu lạc bộ Bát Cháo Tình Thương huyện Hưng Nguyên.
Lại có mặt tại Bệnh viện Đa khoa huyện Hưng Nguyên.
Để nấu phát cháo miễn phí cho các bệnh nhân.
Những bát cháo tuy giá trị vật chất không cao.
Nhưng lại mang ý nghĩa rất lớn.
Thể hiện tình cảm của tuổi trẻ huyện Hưng Nguyên.
Nhằm chia sẻ những khó khăn đối với những bệnh nhân trong lúc ốm đau, bệnh tật.
Vật chất tuy rất ít.
Một tô cháo.
Nhưng nó mang tính chất về tình cảm.
Tình chăm sóc của nhân văn của xã hội.
Và của các chương trình về nhân đạo.
Đối với người nghèo và tất cả mọi bệnh nhân của trong bệnh viện.
Từ thiện các anh các chị tổ chức rất là sạch sẽ và rất là ngon.
Đây là một cái tấm lòng vàng đối với bệnh nhân.
Và bệnh nhân ăn rồi muốn ăn nữa.
Càng ngon càng ngọt.
Và nhất là cái tâm của các con phục vụ đến nơi đến chốn.
Là phiếu thì đưa đến nơi tận giường, tận tay.
Được thành lập từ tháng 8 năm 2000.
Với nguồn kinh phí từ việc đóng góp của các đoàn viên thanh niên trên địa bàn huyện.
Cùng sự kêu gọi giúp đỡ của các đơn vị nhà hảo tâm.
Mỗi tuần câu lạc bộ Bát Cháo Tình Thương huyện Hưng Nguyên.
Phát gần 100 suất cháo đến những bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn, người già neo đơn.
Với cái mục đích và ý nghĩa ban đầu khi xây dựng câu lạc bộ.
Đó là thể hiện cái tinh thần tương thân tương ái.
Lá lành đùm lá rách.
Và bên cạnh đó thì cũng để giáo dục cho đoàn viên thanh niên.
Và thể hiện cái tinh thần xung kích vì cuộc sống cộng đồng của đoàn viên thanh niên.
Để nhằm hỗ trợ giúp đỡ các bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa huyện Hưng Nguyên.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục phát huy những cái kết quả đạt được.
Và rất mong các nhà hảo tâm, các nhà tài trợ sẽ tiếp tục ủng hộ kinh phí.
Để cho các thành viên câu lạc bộ tiếp tục nấu những bát cháo.
Để phát miễn phí hỗ trợ cho các bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa huyện Hưng Nguyên.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã có hàng chục đơn vị triển khai được mô hình cấp phát cháo miễn phí.
Cho các bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn tại các bệnh viện.
Đây thực sự là một hoạt động đầy ý nghĩa giúp các bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Vơi đi nỗi lo bệnh tật, vượt qua những khó khăn trong cuộc sống.
Tối ngày 24 tháng 9, Công ty Cổ phần Văn hóa và Truyền thông Nhã Nam.
Phối hợp cùng với Trung tâm Văn hóa Pháp tại Hà Nội đã tổ chức tọa đàm.
Tinh túy xứ An Nam xoay quanh bộ ba cuốn sách Tâm lý người An Nam.
Nghệ thuật xứ An Nam và Bắc Kỳ tạp lục của các học giả phương Tây.
Tác giả của ba cuốn sách đều là những học giả người Pháp lần đầu tiếp cận với nền văn hóa phương Đông.
Nhưng đều đã khảo sát trên cơ sở nghiên cứu và thực tế trải nghiệm của bản thân.
Khi sinh sống và gắn bó với xứ An Nam trong một thời gian dài.
Các tác giả đã khám phá, tìm hiểu về dân tộc Việt Nam.
Và mang đến cho độc giả những ghi chép cụ thể, sinh động và thú vị.
Đến với buổi tọa đàm, các diễn giả đã làm rõ những nhận định.
Cũng như góc nhìn có phần chủ quan của các tác giả.
Về các phương diện văn hóa, tâm lý và nghệ thuật của người An Nam xưa.
Từ đó chia sẻ quan điểm, đối chiếu với thực tế.
Để có một cái nhìn đa chiều và toàn diện hơn về con người và dân tộc Việt Nam.
Tối ngày 24 tháng 9, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Tổ chức triển khai triển lãm ảnh và phóng sự phim tài liệu trong cộng đồng ASEAN năm hai nghìn hai mươi.
Triển lãm trưng bày hơn 300 bức ảnh và trình chiếu gần 600 phim phóng sự tài liệu.
Về các nước ASEAN với ba chủ đề chính: đất nước, con người, công tác bảo vệ môi trường.
Ứng phó biến đổi khí hậu và các dân tộc trong cộng đồng ASEAN.
Toàn bộ các tác phẩm này đều đã đoạt giải hoặc lọt vào trung khảo.
Các kỳ liên hoan quốc tế ảnh và phim phóng sự tài liệu do Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức.
Triển lãm là sự kiện văn hóa có ý nghĩa rất lớn nhằm cụ thể hóa chương trình hành động của chính phủ.
Về tuyên truyền, quảng bá ASEAN năm 2019, giúp người dân trong khu vực gắn bó với nhau hơn.
Cùng chung tay xây dựng cộng đồng ASEAN vì mục tiêu đoàn kết, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Triển lãm sẽ kéo dài đến hết ngày 27 tháng chín.
Trong phần tin quốc tế, Liên Hợp Quốc ủng hộ đối thoại Mỹ-Triều.
Động đất tại Pakistan khiến hơn 200 người thương vong.
Hôm qua, lãnh đạo các quốc gia trên thế giới tham dự phiên họp toàn thể lần thứ 74 của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc diễn ra tại thành phố New York, Mỹ.
Phát biểu mở màn phiên họp, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã đề cập đến nhiều vấn đề quốc tế lớn hiện nay.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres nhận định tình hình trên bán đảo Triều Tiên hiện nay vẫn bất ổn.
Đồng thời hoàn toàn ủng hộ nỗ lực hướng đến một hội nghị thượng đỉnh giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Về tình hình tại vùng vịnh, ông Guterres cảnh báo về khả năng leo thang xung đột vũ trang đáng báo động.
Ông cũng cảnh báo về nguy cơ thế giới phân cực thành hai chiến tuyến với Mỹ và Trung Quốc đang tạo nên những quy định riêng về Internet, tiền tệ, thương mại, nhưng không tính tới những chiến lược về địa chính trị và quân sự.
Nguy cơ có thể chưa lớn nhưng đang hiện hữu.
Bên cạnh đó, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cũng cảnh báo về việc thế giới đang thua trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu và sự bất bình đẳng ngày càng nới rộng.
Cũng trong ngày hôm qua, Chủ tịch Hạ viện Mỹ thông báo cơ quan lập pháp này sẽ tiến hành một cuộc điều tra luận tội chính thức đối với Tổng thống Mỹ Donald Trump. Actions taken to date by the president.
Trong tuyên bố được đưa ra sau cuộc họp kín với các nhà lãnh đạo Đảng Dân Chủ của 6 ủy ban Hạ viện.
Bà Nancy Pelosi cho biết.
Hạ viện Mỹ sẽ thúc đẩy một cuộc điều tra luận tội chính thức.
Bà khẳng định Tổng thống cũng phải chịu trách nhiệm và không ai là ngoại lệ của luật pháp.
Động thái trên được đưa ra trong bối cảnh Tổng thống Trump đang phải đối mặt với cáo buộc đã gây sức ép với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky.
Để điều tra con trai của ứng cử viên Tổng thống Đảng Dân Chủ Joe Biden có tham nhũng hay không.
Trước đó cùng ngày, ông Biden cũng kêu gọi Tổng thống Trump cần tuân thủ đầy đủ yêu cầu của cuộc điều tra do Quốc hội tiến hành.
Còn tại Anh, sau khi.
Tòa án tối cao bác đề xuất tạm dừng hoạt động quốc hội của Thủ tướng Boris Johnson.
Chủ tịch Hạ viện Anh vừa yêu cầu để cơ quan lập pháp này quay trở lại làm việc vào 11 giờ 30 phút sáng ngày 25 tháng 9.
Theo giờ địa phương, tức chiều nay theo giờ Việt Nam.
Theo Chủ tịch Hạ viện Anh John Bercow, Tòa án tối cao đã xác nhận quyền, trách nhiệm của Quốc hội ở thời điểm hiện tại.
Một số nghị sĩ đã quay trở về cung điện Westminster để chuẩn bị cho cuộc họp sắp tới.
Trong khi đó, lãnh đạo công đảng đối lập, ông Jeremy Corbyn.
Tuyên bố chính phủ Anh sẽ phải chịu trách nhiệm về đề xuất quốc hội tạm dừng hoạt động và kêu gọi ông Boris Johnson từ chức.
Tuy nhiên, ông Corbyn khẳng định sẽ chỉ ủng hộ tổng tuyển cử trước thời hạn nếu như không xảy ra kịch bản Brexit cứng.
Từ New York, Mỹ, Thủ tướng Boris Johnson khẳng định sẽ tôn trọng phán quyết của tòa và sẽ không từ chức.
Tiếp tục thông tin về trận động đất 5,8 độ Richter xảy ra hôm qua tại Mirpur thuộc khu vực Kashmir do Pakistan kiểm soát.
Đến nay đã có ít nhất 22 người thiệt mạng.
Và hơn 200 người khác bị thương.
Truyền hình địa phương và các trang mạng xã hội ghi lại các hình ảnh cho thấy nhiều tòa nhà bị sập hoàn toàn sau động đất.
Theo nhà chức trách sở tại, số người thương vong có thể còn cao hơn nữa khi vẫn còn nhiều người mắc kẹt dưới đống đổ nát.
Thị trấn Jatlan hiện là khu vực chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Các nhóm tìm kiếm cứu hộ vẫn đang tìm cách tiếp cận khu vực bị ảnh hưởng và khẩn trương đưa nạn nhân tới bệnh viện.
Trận động đất xảy ra với tâm chấn ở độ sâu 10 km, ảnh hưởng đến nhiều khu vực phía Bắc Ấn Độ.
Trong đó có vùng Kashmir do Ấn Độ kiểm soát và bang Punjab.
Hiện chưa có thông tin về thương vong hay thiệt hại tại các nước láng giềng của Pakistan.
Hàn Quốc đang nỗ lực ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi lây lan tại nước này sau khi ổ dịch thứ năm được phát hiện chỉ trong vòng một tuần.
Bên cạnh việc đẩy mạnh công tác kiểm dịch, vận chuyển lợn, cơ quan chức năng Hàn Quốc cũng đang triển khai tiêu hủy lợn trong bán kính 3 km.
Từ những.
Trại lợn phát hiện ổ dịch.
Hàn Quốc xác nhận ổ dịch thứ năm trên đảo Ganghwa, tỉnh Incheon, cách thủ đô Seoul khoảng 60 km về phía tây.
Theo kế hoạch đối phó khẩn cấp, Bộ Nông nghiệp Hàn Quốc đã đẩy mạnh công tác kiểm dịch trên toàn tỉnh Gyeonggi và Incheon.
Nơi ghi nhận các ổ dịch cùng với tỉnh Gangwon lân cận.
Từ 12 giờ trưa qua, hoạt động của toàn bộ các trang trại lợn, nhà máy chế biến thức ăn gia súc và lò mổ trên toàn quốc đã phải tạm dừng hoạt động.
Ước tính tổng số cá thể lợn bị tiêu hủy từ tuần trước đến nay sẽ vượt quá con số 20.
Chính phủ Hàn Quốc cũng huy động mọi phương tiện tham gia tẩy trùng, trong đó có xe quân đội, nhằm ngăn chặn bệnh dịch lây lan.
Dịch tả lợn châu Phi là dịch bệnh lây nhiễm cao ở lợn với tỷ lệ tử vong lên tới gần 100%.
Bệnh không lây nhiễm sang người. Hiện dịch bệnh này đã lây lan ở nhiều quốc gia châu Á cùng một số nước châu Âu.
Liên minh Bưu chính Quốc tế UPU hôm qua đã phải họp khẩn để thảo luận về việc thuyết phục Mỹ không rút khỏi cơ quan này.
Cuộc họp diễn ra trong bối cảnh sắp đến thời hạn chót Mỹ rút khỏi UPU hoặc liên minh này phải cho phép tăng phí bưu chính.
Hồi tháng 10 năm ngoái, Mỹ tuyên bố sẽ rút khỏi UPU do chính sách phí vận chuyển thấp dành cho các nước đang phát triển.
Mỹ cho rằng chính sách này có lợi lớn cho Trung Quốc và đặt ra điều kiện với UPU.
12 tháng phải thay đổi chính sách.
Cố vấn thương mại Nhà Trắng Peter Navarro, người dẫn đầu phái đoàn Mỹ khẳng định.
Chính sách của UPU đã khiến cho hệ thống bưu chính của Mỹ phải gánh chịu mức tổn phí từ 300 đến 500 triệu đô la.
Để bù đắp cho chi phí vận chuyển thư đến Mỹ từ những quốc gia khác.
Phái đoàn Mỹ cho biết sẵn sàng chấp thuận một giải pháp hai giai đoạn, cho phép Mỹ áp đặt mức phí mới ngay lập tức.
Trong khi các nước khác có thời gian 5 năm để thực hiện. Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.